Vì vậy, chăm lo xây dựng cán bộ cấp chiến lược phải được xem là trọng tâm trong công tác cán bộ.
Muốn vậy, cần phải nhận diện được các đặc điểm, phát hiện các mâu thuẫn và đề xuất phương thức giải quyết mâu thuẫn, tìm động lực cho cán bộ cấp chiến lược phát triển, xứng đáng với vị thế, trách nhiệm trong toàn bộ sự nghiệp đổi mới.
Trong chương trình hôm nay, xin giới thiệu phần đầu bài Xây dựng đội ngũ cán bộ cấp chiến lược ở nước ta hiện nay, quan niệm, đặc điểm và những mâu thuẫn cần giải quyết của Phó Giáo.
Sư tiến sĩ Đoàn Minh Huấn, Tổng biên tập tạp chí Cộng sản. Mời quý vị và các bạn cùng theo dõi.
Cán bộ cấp chiến lược là bộ phận nằm ở thượng đỉnh của tháp nhân sự, giữ các vị trí trọng yếu mang tính quyết định toàn cục sự nghiệp cách mạng.
Bản thân từ chiến lược đã nói lên tầm quan trọng đặc biệt của cán bộ cấp chiến lược.
Xét về mặt ngữ nghĩa của từ chiến lược thì chiến là đánh trận.
Lược là nét chính, trọng yếu, tức là bộ phận chính trọng yếu, dù là số ít nhưng có vai trò quyết định toàn cục sự nghiệp cách mạng của đất nước, cục diện chiến tranh trong cuộc chiến.
Không phải ngày nay chúng ta mới nêu khái niệm cấp chiến lược, mà trong quan chế nhà nước phong kiến cũng đã có sự phân chia thành quân vương và quần thần.
Có thể hiểu, quân vương là lãnh đạo cấp chiến lược, còn quần thần là lãnh đạo cấp chiến thuật.
Còn việc xác định cán bộ cấp chiến lược gồm các chức danh do Bộ Chính trị, Ban Bí thư quản lý, 610 người, là một cách thức xét theo chủ thể quản lý cán bộ.
Khái niệm cán bộ cấp chiến lược được sử dụng để phân biệt với cán bộ cấp chiến thuật, cán bộ cấp trung, cán bộ cấp cơ sở, những người có nhiệm vụ cụ thể hóa, thừa hành, triển khai các quyết định lãnh đạo, quản lý của cán bộ cấp chiến lược, thường chỉ giới hạn ở phạm vi một tổ chức thứ cấp, một đơn vị, địa phương, cộng đồng.
Vai trò của cán bộ cấp chiến lược do vị trí, vị thế, trách nhiệm của nó quy định.
Cán bộ cấp chiến lược tạo thành bộ phận thuộc cơ cấu nhân sự thượng đỉnh của tổ chức, có chức năng hoạch định các quyết sách chiến lược cho toàn Đảng, toàn dân tộc, lập trình kế hoạch chiến lược để tối ưu hóa khả năng thực thi các quyết sách chiến lược, thu nhận, phân tích, xử lý, tổng hợp hóa các thông tin phản hồi từ đối tượng lãnh đạo quản lý để hiệu chỉnh, thay đổi các quyết sách chính trị.
Cán bộ chiến lược là bộ phận làm thành trụ cột, thống lĩnh toàn bộ đội ngũ cán bộ của hệ thống chính trị và đất nước, có tính đại diện cho thể chế cầm quyền.
Có thể nhận thấy mấy đặc điểm sau đây của đội ngũ cán bộ cấp chiến lược.
Tuy là số ít, nhưng đội ngũ cán bộ này là bộ phận tinh hoa nắm các vị trí then chốt trọng yếu của hệ thống chính trị và đất nước, mang tính đại diện cho thể chế, hầu hết là những người đứng đầu đất nước, ngành, địa phương.
Ở vị trí thượng đỉnh của cấu trúc quyền lực, cán bộ cấp chiến lược có vai trò quyết định đến sự sống còn, thành bại của Đảng, của đất nước, của sự nghiệp cách mạng, nên mọi quyết định và hoạt động của đội ngũ cán bộ này đều mang ý nghĩa chiến lược.
Khách thể chi phối hoạt động lãnh đạo quản lý của cán bộ cấp chiến lược mang tính chất rộng về mặt không gian, dài hạn về mặt thời gian, đa dạng và phức tạp về nội dung, thay đổi thường xuyên do áp lực của khách thể rộng lớn, tính bất định cao, khó lường của bối cảnh.
Sản phẩm đầu ra của cán bộ cấp chiến lược là đường lối, chủ trương, chính sách tầm chiến lược, nên chủ thể hoạch định phải có những phẩm chất, giá trị, tố chất, năng lực tương ứng.
Là bộ phận thượng đỉnh của tháp nhân sự, thường có khoảng cách với quần chúng, với thực tế ở cơ sở, chủ yếu là lãnh đạo quản lý gián tiếp thông qua trung gian, nên cán bộ cấp chiến lược phải có phương pháp, công cụ, cách thức lãnh đạo tương ứng mới thường xuyên duy trì được quan hệ với đời sống thực tế ở cơ sở, với

Kế tục sự nghiệp, không làm cho các chiến lược bị đứt gãy, gián đoạn, rơi vào tư duy nhiệm kỳ.
kế tục sự nghiệp không làm cho các chiến lược bị đứt gãy gián đoạn rơi vào tư duy nhiệm kỳ